Sau hơn 6 giờ huy động lực lượng tham gia truy bắt, đến 23 giờ đêm qua, tại khu vực bản Lọng Mén, xã Triềng Pấc, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Lò Văn Ương, sinh năm 1976, trú tại bản Lọng Mén, xã Triềng Pấc, huyện Thuận Châu, là đối tượng đâm tử vong đồng chí công an viên.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, ngày 14 tháng 9, tổ công tác của Công an xã Triềng Pấc, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La phát hiện đối tượng Lò Văn Ương có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi tổ công tác tiến hành kiểm tra, đối tượng đã dùng dao chống trả và bỏ chạy vào rừng.
Đến 14 h ngày 15 tháng 9, lực lượng chức năng vây bắt Ương tại khu vực xã Triềng Pắc, đối tượng đã manh động dùng dao nhọn chống trả quyết liệt.
Đồng chí Quảng Văn Sôm sinh năm 1992, công an viên, bất chấp nguy hiểm đuổi theo, áp sát bắt giữ đối tượng. Nhưng với bản chất côn đồ, Ương đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người đồng chí Sôm, sau đó bỏ chạy lên rừng.
Mặc dù đã được mọi người khẩn trương đưa đến bệnh viện đa khoa huyện Thuận Châu cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Quảng Văn Sôm đã anh dũng hy sinh.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Sơn La đã huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ truy bắt đối tượng. Sau hơn 6 giờ đồng hồ, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trong rừng.
Hôm qua, Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ truy điệu và an táng cho Thượng sĩ Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1997.
Chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang đã dũng cảm hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại quê nhà, thôn Vũ Chủ Đồn, xã Vũ Xá, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Trước sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Nguyễn Văn Mạnh, cũng trong ngày hôm qua, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung sĩ lên thượng sĩ cho đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Như INTV đã đưa tin, chiều ngày 14 tháng 9, Trung sĩ Nguyễn Văn Mạnh tham gia cùng một tổ công tác của Công an tỉnh Bắc Giang thực hiện kế hoạch phương án đấu tranh với đối tượng vận chuyển hàng hóa nhập lậu trên đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang thuộc địa phận xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện nghi vấn, tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện xe ô tô khách 16 chỗ ngồi. Phương tiện này đã giảm tốc độ, tấp vào lề đường. Tuy nhiên ngay sau đó, đối tượng bất ngờ tăng tốc lao thẳng xe về phía tổ công tác và đâm hất đồng chí trung sĩ Nguyễn Văn Mạnh lên nắp capo.
Trung sĩ Mạnh đã bám vào cần gạt nước của xe và yêu cầu đối tượng dừng xe chấp hành việc kiểm tra. Song các đối tượng vẫn tiếp tục điều khiển xe trên đường cao tốc. Được khoảng 1 km thì đồng chí Mạnh ngã khỏi nắp capo và bị bánh xe ô tô chèn qua người.